Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến tỉnh Trà Vinh thăm chúc Tết và tặng quà cho 50 công nhân trong tỉnh. Cùng tham gia đoàn có đại diện lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Nói chuyện với công nhân, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam giữ vai trò hết sức to lớn, quan trọng đối với lực lượng công nhân lao động.
Vì phản ánh được ý chí nguyện vọng của đông đảo công nhân lao động, khi khó khăn tổ chức công đoàn chính là gia đình thứ hai của mình để chia sẻ, nêu ra các yêu cầu cần giúp đỡ.
Trong bối cảnh cạnh tranh ngày càng gay gắt, nhiều nhà máy có thể phải phá sản hoặc ngừng hoạt động một thời gian dài, hàng nghìn công nhân mất việc, mất thu nhập.
Khi đó, tổ chức công đoàn là người đứng ra bảo vệ quyền lợi cho công nhân, chia sẻ bớt khó khăn.